Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tình hình rét đậm rét hại năm nay đến sớm.
Và có thể kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trong những ngày tới trời tiếp tục rét.
Vùng núi có nơi rét đậm rét hại với nhiệt độ thấp nhất vào khoảng từ 11 đến 14 độ C.
Vùng núi từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C và có khả năng xảy ra băng giá kèm sương muối.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai có công điện đề nghị các địa phương.
Có thể chủ động cho học sinh nghỉ học nếu nhiệt độ xuống thấp.